Đến 12 giờ ngày 28 tháng 9, cộng dồn toàn tỉnh đã có 288.664 lượt người được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Số người đã tiêm mũi 2 là 38.839 người, tương ứng với 249.825 người đã được tiêm mũi 1.
Gồm 12.509 người được tiêm vaccine AstraZeneca, 4.871 người được tiêm mũi 2 là vaccine Pfizer.
hai mươi tám trăm ba mươi bốn người được tiêm vaccine moderna sáu trăm hai mươi năm người tiểu tiêm mũi hai vaccine verocell
Những người được tiêm là lực lượng tuyến đầu chống dịch và các đối tượng ưu tiên theo nghị quyết 21 NQCP ngày 26 tháng 2 năm 2021 của Chính phủ.
còn có công nhân lao động trong khu công nghiệp và công nhân làm việc tại các doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp
Người cung cấp dịch vụ thiết yếu, người dân sinh sống tại các vùng có dịch và nguy cơ cao.
Riêng thành phố Phủ Lý tập trung phấn đấu hoàn thành tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 100% người dân tại 16 trên 21 phường xã.
Người dân 5 phường, xã còn lại gồm Đinh Xá, Trịnh Xá, Tiên Tân, Tiên Hiệp, Kim Bình và người dân trong vùng phong tỏa sẽ được triển khai tiêm phòng vaccine COVID-19 trong thời gian sớm nhất.
Dự kiến số lượng vaccine để tiêm cho người dân 5 phường xã trên khoảng 30.000 mũi.
Những ngày diễn ra chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 tại Hà Nam, công tác an toàn tiêm chủng, an toàn phòng chống dịch COVID-19 luôn được ngành y tế đặt lên hàng đầu và được các địa phương nghiêm túc thực hiện.
Với nhiều nỗ lực, chiến dịch đã và đang diễn ra an toàn, hiệu quả khi không có các trường hợp phản ứng nặng sau tiêm.